Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 25 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Thời gian nóng kéo dài từ 11 giờ đến tận 17 giờ.
Nên quý vị nên lưu ý trang bị đầy đủ vật dụng tránh nắng.
Cũng như bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Cũng duy trì nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể xấp xỉ ngưỡng 40 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp rất dễ gây sốc nhiệt, đột quỵ.
Nên người dân nơi đây cần lưu ý tránh các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa chiều.
Cũng như chủ động bổ sung khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh Trung Bộ, nắng nóng tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Còn có xu hướng gay gắt hơn so với các tỉnh miền Bắc.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp.
nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn tăng cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt trưa chiều cao nhất giao động từ 34 đến 37 độ.
Khu vực còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức độ nắng đỡ gay gắt hơn, chỉ trong khoảng 32 đến 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới trời vẫn có nắng, về chiều tối có thể có những cơn mưa rải rác.
Phần nào giúp xua tan đi cảm giác oi nóng vào ban ngày, với nền nhiệt giao động trong khoảng 21 ba mươi ba độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây ban ngày vẫn có nắng, có nơi nắng nóng.
Còn về chiều tối, khu vực cũng có mưa rông vài nơi giúp nền nhiệt giảm nhẹ.
Hôm nay ngày mai giao động từ 23 đến 35 độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.